các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo Bộ Công an, ông Quỳnh đã sử dụng mạng xã hội đăng các bài viết, thông tin chưa được kiểm chứng về một số cá nhân, doanh nghiệp trong lĩnh vực tài chính, chứng khoán, bất động sản, trực tiếp xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của cá nhân, tổ chức này, gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường tài chính chứng khoán.
Trước khi vụ việc này diễn ra, hồi tháng 3 năm 2020, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cũng làm việc với ông Quỳnh để làm rõ hành vi đăng gần 300 bài viết chưa được kiểm chứng.
Sai sự thật về dịch COVID-19 tại nhiều địa phương.
Dưới góc độ pháp lý, trao đổi với trang thông tin điện tử Zing News, luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội nêu quan điểm.
Với cáo buộc từ Bộ Công an, ông Đặng Như Quỳnh có dấu hiệu phạm tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, quy định về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân như sau.
Người nào lợi dụng các quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do tín ngưỡng, tôn giáo, tự do hội họp, lập hội và các quyền tự do dân chủ khác, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân thì bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Trong trường hợp cơ quan điều tra xác định hậu quả của hành vi vi phạm gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, người vi phạm đối diện khung hình phạt 2 đến 7 năm tù, tùy vào tính chất, mức độ hành vi vi phạm cũng như hậu quả gây ra.
Về việc ông Quỳnh từng bị mời làm việc về hành vi đăng tải các bài viết trên Facebook sai sự thật.
Gây hoang mang dư luận. Đây không phải tình tiết tăng nặng, nhưng thể hiện Facebooker này có nhân thân không tốt và có thể không được hưởng khoan hồng.
Trong vụ án này, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục mở rộng vụ án, làm rõ hành vi của những người có liên quan nếu có.
Như vậy, theo quan điểm của luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư Đồng đội, vì luật sư có tiếng và có nhiều kinh nghiệm tham gia giải quyết nhiều vụ việc phức tạp, nghiêm trọng.
Mức phạt cao nhất của tội danh mà ông Đặng Như Quỳnh đang phải đối mặt lên đến 7 năm tù giam.
Quý vị thân mến, hiện nay tin giả gia tăng trên thị trường chứng khoán một cách chóng mặt.
Với những nhà đầu tư chứng khoán thì thông tin ảnh hưởng vô cùng quan trọng tới các giao dịch.
Tuy nhiên, sau những lùm xùm tại một số tập đoàn lớn liên tiếp xảy ra như tập đoàn FLC, tập đoàn Tân Hoàng Minh, những thông tin thất thiệt đã xuất hiện tràn lan trên thị trường.
Vậy muốn kiểm soát được tin đồn trên sàn chứng khoán, các doanh nghiệp cần thực hiện nhiệm vụ như thế nào giúp nhà đầu tư an tâm và tránh ảnh hưởng?
Đến tâm lý. Mời quý vị cùng chúng tôi lắng nghe lời khuyên của chuyên gia về vấn đề này.
Những ngày vừa qua, sau khi cơ quan điều tra khởi tố vụ án tại tập đoàn FLC và Tân Hoàng Minh, ông Đặng Như Quỳnh đã đăng tải thông tin trên trang Facebook cá nhân cho rằng.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ khởi tố và xử lý những cá nhân doanh nghiệp có ảnh hưởng trên thị trường tài chính, chứng khoán tương tự như hai vụ án này.
Theo điều tra xác minh, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an phát hiện ông Đặng Như Quỳnh có hành vi sử dụng mạng xã hội.
Đăng tải các bài viết, thông tin chưa được kiểm chứng về một số cá nhân doanh nghiệp trong lĩnh vực tài chính chứng khoán, bất động sản.
Trực tiếp xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của cá nhân tổ chức nêu trên, có dấu hiệu tác động ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường tài chính chứng khoán của nhà nước.
Có thể thấy, thị trường chứng khoán là thị trường của thông tin. Ở đó bất kỳ mọi tin đồn theo chiều hướng tốt hay xấu đều ảnh hưởng rất lớn đến các doanh nghiệp đang được niêm yết.
Có những tin đồn gây ảnh hưởng xấu, gây thiệt hại cực kỳ lớn và khiến giá cổ phiếu của doanh nghiệp lao dốc nghiêm trọng.
Theo một chuyên gia tài chính chia sẻ, cụm từ đội lái gần đây rất thân thuộc với người tham gia thị trường chứng khoán.
Nhưng những người mới tham gia, chưa có nhiều kinh nghiệm và kiến thức tài chính thì lại rất dễ sập bẫy thông tin từ những đội này.
Họ tung ra thông tin thất thiệt, chưa được kiểm chứng nhằm thao túng giá chứng khoán, khiến các cổ phiếu lên xuống theo ý đồ riêng.
Đặc biệt là thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn còn non trẻ.
Cũng là điều kiện để các tin đồn còn đất sống.
Những thông tin này được lan tỏa mạnh mẽ trên mạng xã hội và gây sức ảnh hưởng không tưởng tới thị trường.
Thực tế thì trong quy định pháp luật không có khái niệm về đội lái.
Nhưng hành vi đó được hiểu là cấu kết tạo cung cầu giả để thao túng giá chứng khoán.
Vị chuyên gia nhấn mạnh các vụ việc phao tin một cách bất chấp, thách thức dư luận và pháp luật.
Cần được xử lý nghiêm minh, răn đe những đối tượng có ý đồ tương tự.
Tại các quốc gia có nền kinh tế phát triển, tin đồn trên sàn chứng khoán rất khó sống.
Hoặc nếu có cũng tồn tại trong thời gian rất ngắn.
Có được điều này bởi các doanh nghiệp liên quan thường kịp thời phản hồi thông tin chuẩn xác đến các nhà đầu tư.
Vì vậy, muốn kiểm soát được tin đồn trên sàn chứng khoán.
Trước hết, các doanh nghiệp cần thực hiện nhiệm vụ minh bạch thông tin của mình.
Điều này sẽ giúp nhà đầu tư an tâm hơn và tránh ảnh hưởng đến tâm lý.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành các hoạt động điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Mọi hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác, gây mất an ninh an toàn thị trường chứng khoán.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp sẽ được công an các đơn vị địa phương tiếp tục phát hiện.
Xử lý nghiêm minh trong thời gian tiếp theo.
Trở lại với vụ việc, theo quý vị, Facebooker Đặng Như Quỳnh sẽ phải đối diện với mức án cao nhất hay không?
Vâng, chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát vụ việc này để gửi tới quý vị những thông tin mới nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.